Đoàn Thanh niên Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đã tổ chức chương trình làm và trao tặng mặt nạ phòng dịch COVID-19.
Tặng lực lượng y tế, cán bộ, chiến sĩ bộ đội, công an làm nhiệm vụ ở các khu vực cách ly tập trung.
Những ngày qua, 30 đoàn viên thuộc 9 chi đoàn của 9 bệnh viện trực thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Nam.
Đã tham gia làm được hơn 1.500 mặt nạ phòng dịch.
Hiện toàn bộ số mặt nạ trên đã được vận chuyển đến các khu cách ly tập trung.
Các bệnh viện và chốt kiểm dịch trên địa bàn tỉnh để cấp phát miễn phí cho các chiến sĩ công an.
Bộ đội, y bác sĩ làm nhiệm vụ ở tuyến đầu trong chiến dịch phòng chống dịch COVID-19.